Trấn Yên là một huyện miền núi của tỉnh Yên Bái.
Để thực hiện được mục tiêu đề ra tại Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 21 là giảm tỷ lệ hộ nghèo từ 12% năm 2015 xuống còn 5,43% vào năm 2020.
Trấn Yên xác định phải phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng làm hàng hóa.
Và cây tre Bát Độ được coi là cây trồng chủ lực để lấy măng làm hàng hóa.
Trồng măng tre Bát Độ trên địa bàn. Và từ cái nghị quyết đó thì đã chỉ đạo xuống các cái xã và chỉ đạo và hướng dẫn bà con nhân dân để trồng thành cái khu măng tre tập trung, là cây tre măng Bát Độ là cây chủ lực.
Sở dĩ Trấn Yên chọn cây tre Bát Độ là vì loại cây này vừa phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng của địa phương.
Lại vừa phù hợp với khả năng canh tác của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Đến nay, huyện Trấn Yên đã hình thành được vùng trồng tre bát độ lấy măng làm hàng hóa.
Với quy mô hàng trăm hectare, tập trung tại hai xã Kiên Thành và Hồng Ca.
Khi trồng cây măng.
Thì tôi cảm thấy là so với trồng những cái cây gỗ như bồ đề, cây keo.
Thì cũng là một hát măng tre Bát Độ, cũng một hát bồ đề, như năng suất của một hát măng tre Bát Độ cho thu đến gấp 4-5 lần. Đang làm gì em?
Hiệu quả từ trồng tre bắt độ lấy măng là không nhỏ.
Trong năm 2016, sản lượng măng của toàn huyện đã đạt xấp xỉ 21.000 tấn.
Mang lại nguồn thu hơn 16 tỷ đồng cho nông dân.
Góp phần quan trọng vào công tác xóa.
Đói giảm nghèo của địa phương.
Nhưng phía sau thành công ấy là bao năm trời nỗ lực của cấp ủy các cấp.
Cùng với người dân địa phương.
Vì trước đây đã có nhiều lần huyện tổ chức cơ cấu lại cây trồng.
Từ trồng lúa sang các cây thân gỗ như bồ đề.
Nhưng kết quả không được như mong đợi.
Thế thì khi mà chúng tôi đưa cái chủ trương đưa cây tre măng Bát Độ về đồng đất Hồng Ca.
Khi mà đưa cái cây tre mang Bát Độ lên đối với bốn thôn người Mông ở trên này.
Thì phải trực tiếp hướng dẫn cho bà con nhân dân.
Thậm chí chúng tôi tổ chức.
Cho bà con nhân dân đi tham quan những cái mô hình trồng tre măng Bát Độ.
Có giá trị kinh tế để cho bà con học tập.
Và khi về đến đây, khi tiến hành trồng.
Thì chúng tôi lại cử cán bộ theo sát từng hộ dân để hướng dẫn.
Bám nắm hướng dẫn về kỹ thuật trồng, chăm sóc và thu hoạch cái sản phẩm trái măng Bát Độ.
Gia đình tôi thì được cán bộ kỹ thuật cũng như là cán bộ phụ trách thôn.
Đến tận thôn để hướng dẫn bà con nhân dân trồng măng.
Bát độ.
Vậy là cây tre Bát Độ đã đến với đồng đất Đồng Ca.
Thế nhưng công việc chuyển đổi cây trồng ở đây không chỉ dừng lại ở việc trồng cây gì, nuôi con gì.
Vì trình độ canh tác của bà con ở đây không cao nên phải có sự hướng dẫn của cán bộ kỹ thuật khuyến nông.
Thì cây măng mới có sản lượng cao, chất lượng tốt.
Nhưng nếu chỉ chú ý đến việc phát triển diện tích một cách ồ ạt.
Sản xuất ra nhiều mà không có nơi tiêu thụ ổn định thì hiệu quả sẽ rất thấp.
Nhận thức được điều này, cấp ủy và chính quyền địa phương đã chủ động liên kết với doanh nghiệp.
Nhằm tạo đầu ra ổn định và bền vững cho sản phẩm măng Bát Độ.
Đối với việc liên kết bốn nhà thì chúng tôi đã xác định ngay từ đầu.
Đây là một cái rất thuận lợi cho cái việc bao tiêu sản phẩm của bà con nông dân.
Đối với cái sản phẩm chè vằng Bát Độ thì được công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Đạt ký cam kết với Ủy ban nhân dân xã.
Và thu mua toàn bộ những cái sản phẩm của bà con nhân dân và giá cả thì được thống nhất cam kết ổn định.
Cây măng tre Bát Độ vẫn được người dân gọi vui là cây măng bốn nhà vì có sự chung sức đồng lòng.
Của người dân, chính quyền, cán bộ kỹ thuật và doanh nghiệp.
Sự gắn kết đó trong sản xuất đã hình thành nên một loại cây trồng chủ lực có giá trị kinh tế cao.
Tạo nguồn thu ổn định, giúp người dân Trấn Yên không chỉ thoát nghèo mà còn vươn lên khá giả.
Riêng cái củ măng tre Bát Độ thì được mấy năm nay thì bà con nhân dân ở đây trồng.
Thì nó mang thu nhập cao cho các hộ gia đình.
Trong thời gian qua thì nhờ có cây măng tre Bát Độ mà có một số hộ gia đình thuộc diện hộ nghèo cũng đã thoát nghèo.
Hiệu quả kinh tế của cây măng tre Bát Độ trên đất rừng Hồng Ca, Kiên Thành đã rõ.
Và một kết quả quan trọng nữa là loại cây trồng này đã giúp đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Hiểu rõ thế nào là sản xuất làm hàng hóa và đã thực hiện điều đó một cách khá tốt.